Mua bán, vận chuyển trái phép ma túy. Tại bản Nà Viền, xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Giàng A Vàng, trú tại bản Pú Cang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, bị bắt quả tang cùng tang vật là hai bánh heroin, một điện thoại di động và một xe máy. Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn bắt khẩn cấp Sổng A Lự và Vàng A Ninh cùng trú tại huyện Mai Sơn về hành vi mua bán trái phép ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một xe máy, một xe ô tô, một súng ngắn tự chế dạng côn xoay và 385 triệu đồng cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Cũng liên quan đến ma túy, tại Đồng Nai, bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở khu phố 4C.
Công an thành phố Biên Hòa phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây lực lượng công an phát hiện 10 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một thẻ cà ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện hai dao tự chế và một khẩu súng bắn đạn bi.
Qua test nhanh, 10 trên 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng có hành vi sử dụng không gian mạng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Nguyễn Trọng Tài, 36 tuổi, trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ ngày 31 tháng 10, Nguyễn Trọng Tài nhận tài khoản cá độ đá bóng.
Từ một người tên Long trên trang web bóng88.com.
Sau đó Tài chia tài khoản này ra thành hàng chục tài khoản nhỏ đưa cho các đối tượng.
Nguyên, Thường, Châu, Thanh để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Riêng Nguyễn Văn Mỹ, 31 tuổi, được Tài cho góp khoảng 25% vốn để cùng Tài tổ chức cá độ bóng đá.
Ăn chia theo tỷ lệ vốn góp, đồng thời Mỹ giúp Tài tìm kiếm các con bạc.
Tổng số tiền đánh bạc của các đối tượng được xác định là khoảng 31,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đã thu giữ một máy tính để bàn, 6 điện thoại di động.
Là tăng vật mà các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an.
Quận Hải Châu vừa làm rõ và bắt giữ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Ba đối tượng chính cùng chú tại thành phố Hà Nội là Phạm Hà Long, 35 tuổi, Trần Thanh Tùng, 38 tuổi.
Và Trần Tuấn Vũ là em ruột của Tùng. Vũ là đối tượng cầm đầu cung cấp tiền để Long và Tùng hoạt động.
Sau quá trình theo dõi, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Long trong lúc đang đi thu tiền.
Cho vay trả góp trên đường Lê Thanh Nghị. Khám xét nơi ở của Long, thu giữ nhiều tài liệu.
Sổ sách ghi chép hoạt động cho vay, giấy vay tiền và nhiều sổ hộ khẩu, căn cước công dân, bằng lái xe.
Từ tháng 2 năm 2018 cho đến nay, Long đã cho rất nhiều người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay.
Với lãi suất từ 146% đến 304% một năm, kèm theo các gói trả góp từ 30 đến 100 ngày.
Số tiền chiếm đoạt được là gần 110 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng để phục vụ quá trình điều tra làm rõ.
Quan sát các khu dân cư vắng vẻ, theo dõi lịch trình sinh hoạt của các gia đình để tiến hành.
Đột nhập, phá két trộm tài sản, một đối tượng có 5 tiền án mới được tha tù lại tiếp tục vào vòng lao lý.
Ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai nhận được trình báo của người dân về việc.
Bị kẻ gian đột nhập, phá kết lấy tài sản với tổng giá trị lên đến 100 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát xác định đối tượng gây ra vụ trộm cắp trên là Hoàng Văn Lệ.
Trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Đây là đối tượng đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới được mãn hạn tù từ tháng 7 năm 2022.
Ngày 18 tháng 11, cơ quan điều tra bất ngờ kiểm tra, bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Lệ tại một nhà nghỉ.
Tại xã Cốc San, thành phố Lào Cai cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Văn Lệ đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 26 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Hoàng Văn Lệ.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán, tàng trữ hàng cấm, hai đối tượng Phạm Ngọc Hoàng và Võ Trí Cường.
Cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, vừa bị công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực xã Bình Châu, đội điều tra hình sự công an huyện Xuyên Mộc.
Phát hiện Võ Hữu Tình có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, thu giữ 4 bệ pháo nổ.
Tình khai nhận số pháo trên đã mua của đối tượng Võ Trí Cường về để sử dụng.
Qua làm việc với Cường, đối tượng này khai nhận trước đó đã mua 7 bệ pháo nổ của Phạm Ngọc Hoàng để bán lại kiếm lời.
Từ lời khai của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ 20 bệ pháo nổ khác do Hoàng cất giấu tại một quán ăn trên địa bàn xã Hòa Hiệp.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an tỉnh Yên Bái đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn để người dân vui xuân đón Tết bình yên.
Phải mất rất nhiều lần tuyên truyền vận động, lực lượng công an huyện Trạm Tấu mới thay đổi được nhận thức của anh Thảo A Sử.
Để anh tự giác giao nộp khẩu súng tự chế của mình.
Khẩu súng bắn hơi này tôi làm từ năm ngoái, cũng mấy lần dùng đi bắn chim rồi.
Trước đây mọi người đến vận động thì cũng chưa muốn giao nộp vì nghĩ nó không dùng thuốc nổ nên không nguy hiểm gì.
Nhưng từ khi các anh công an đến nhắc nhở và cho xem những hình ảnh vụ án do súng tự chế gây ra.
Tôi đã hiểu.
Tự nguyện giao nộp.
Và cam kết không sử dụng súng tự chế nữa.
Xác định để làm tốt công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thì phải thay đổi được nhận thức của người dân.
Lực lượng công an Yên Bái đã chủ động tham mưu, phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát huy vai trò của các trưởng thôn, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng.
Từ đó làm tốt công tác nắm tình hình, vận động người dân tự giác giao nộp các loại vũ khí tự chế.
Trước hết là bản thân mình phải gương mẫu chấp hành các quy định của pháp luật.
Sau đó là nhắc nhở mọi người trong gia đình không sử dụng vũ khí tự chế pháo nổ.
Rồi mới cùng các anh công an đi tuyên truyền vận động người dân khác tự giác giao nộp, ký cam kết.
Không chế tạo, sử dụng, mua bán các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Sau một tháng thực hiện, lực lượng công an Yên Bái đã vận động thu hồi được gần 100 khẩu súng tự chế, một quả lựu đạn, ba vũ khí thô sơ. Để thực hiện.
một quả lựu đạn ba vũ khí thô sơ

Và đặc biệt là làm sao để tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Để hiểu được và nhận thức được cái tác hại của cái công tác tác hại và cái việc sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ.
Từ đó thì người dân sẽ chủ động trong công tác giao nộp.
Từ việc lén lút chế tạo, cất giấu và sử dụng súng tự chế.
Cũng từ đây, nhiều vụ việc đau lòng đã xảy ra.
Chính vì vậy, mọi người dân khi phát hiện các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Hoặc các hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng pháo nổ. Cứ nói khẩu lên.
Cần phải báo ngay cho lực lượng công an.
Để kịp thời ngăn chặn và thu giữ.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính gia đình mình, cho cộng đồng và toàn xã hội.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Kim Liên, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 7.
Phương Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Thúy Diễm, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Nguyễn Văn Kim, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.